Theo các nhân chứng, sau khi hết đạn, kẻ xả súng dường như đã nằm xuống sàn đợi cảnh sát tới bắt giữ.
Cảnh sát và các lực lượng phản ứng đặc biệt ngay lập tức đã bao vây kín sân bay và khống chế hung thủ.
Đây là một ngày kinh khủng với người dân Florida và nước Mỹ.
Một tội ác cực kỳ vô nghĩa đã diễn ra, 5 người đã mất đi mạng sống và theo như chúng tôi biết, vẫn còn nhiều người đang phải giành giật lấy sự sống.
Thủ phạm Esteban Santiago có thẻ quân nhân, từng tham chiến ở Iraq trong 10 tháng. Đối tượng cũng từng tự.
Mình đến trình diện tại một văn phòng của Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI và khai rằng thường nghe thấy giọng nói trong đầu mình, trong đó có ai đó bảo tên này gia nhập tổ chức IS.
Sau đó Santiago đã được đưa tới bệnh viện để kiểm tra thần kinh.
Nhưng FBI đã đóng hồ sơ điều tra về Santiago do không có đủ thông tin đáng nghi ngờ.
Theo cơ quan thực thi pháp luật, khi bay từ Alaska đến Fort Lauderdale, Esteban Santiago có khai báo mang vũ khí trong hành lý gửi và điều này là hợp pháp.
Tuy nhiên khi tới nơi, đối tượng đã lấy súng từ hành lý ra và bắn vào những người tại sân bay.
Hiện tại, cơ quan chức năng của Mỹ chưa kết luận vụ xả súng này liệu có là hành động khủng bố hay không.
Với những vụ việc khủng khiếp kiểu này, chúng tôi phải xem xét từ mọi góc độ.
Chúng tôi chưa loại trừ nguyên nhân khủng bố và đang cố hết sức tìm ra động cơ hay mọi đầu mối đằng sau vụ tấn công này.
Phát biểu trên truyền hình ABC, Tổng thống Mỹ Barack Obama nói trái tim ông tan vỡ khi nghe tin về vụ tấn công.
Tuy nhiên, ông cho rằng hiện còn quá sớm để kết luận đây có phải là tấn công khủng bố hay không.
Trong khi đó, trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump chia sẻ.
Tôi chia sẻ và cầu nguyện cho tất cả, cầu cho các bạn được an toàn.
Phó Tổng thống đắc cử Mỹ Mike Pence cũng bày tỏ lời chia buồn, đồng thời động viên các lực lượng chức năng đã nỗ lực xử lý vụ việc.
Chỉ trong vòng vài tuần từ dịp lễ Giáng sinh và năm mới 2017.
Thế giới đã chứng kiến hàng loạt vụ tấn công đẫm máu khiến nhiều người chết.
Và đáng lo ngại là xu hướng hành động đơn lẻ và khó lường của các đối tượng tấn công.
Vụ tấn công hộp đêm Reina ở quận Ortaköy, thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ đã khiến 39 người thiệt mạng.
Trong đó có 16 người nước ngoài, 69 người bị thương, làm cả thế giới chấn động.
Thủ phạm trong vụ xả súng tại hộp đêm vẫn đang lẩn trốn.
Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ vẫn đang ráo riết truy lùng đối tượng này.
Còn tại Brazil, ít nhất 11 người thiệt mạng khi một tay súng tấn công vào bữa tiệc.
Sau đó tự sát trong dịp lễ mừng năm mới tại thành phố Campinas, miền đông nước này.
Trước đó đêm hôm 19 tháng 12, 12 người đã chết, 48 người bị thương.
Trong đó có nhiều người trong tình trạng nghiêm trọng trong vụ một đối tượng dùng một chiếc xe tải tấn công.
Vào một ngôi chợ Giáng sinh ở Berlin.
Sự manh động của các vụ tấn công ngày càng đáng sợ khi chỉ cần một phần tử có tư tưởng cực đoan.
Với bất cứ thứ vũ khí nào chúng có thể có trong tay đều có thể tạo ra thảm kịch.
Lãnh địa IS tại Iraq, Syria có thể bị xóa sổ, nhưng thế giới vẫn luôn phải đối phó với bóng ma khủng bố.
Ở bất kỳ đâu, bất cứ lúc nào, với những cách thức khó lường nhất.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý diễn ra trong ngày.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu doanh nghiệp doanh nhân.
Tham gia chương trình Doanh nghiệp hội nhập và phát triển năm hai nghìn hai mươi.
Gặp gỡ các doanh nghiệp doanh nhân tham dự chương trình Doanh nghiệp hội nhập và phát triển năm 2016.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng ghi nhận, đánh giá cao những thành tích.
Đóng góp to lớn của cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân cả nước.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn thách thức, nhưng các doanh nghiệp Việt Nam đã nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Phát huy tinh thần dân tộc, ý thức trách nhiệm xã hội, từng bước nâng cao uy tín, thương hiệu sản phẩm.
Thương hiệu doanh nghiệp, tạo ra nhiều sản phẩm, hàng hóa chất lượng cao, giá thành hợp lý.
Cạnh tranh với sản phẩm nước ngoài, tích cực tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Làm ra nhiều của cải cho xã hội, tạo việc làm cho người lao động, đóng góp cho ngân sách.
Góp phần nâng cao vị thế của nước ta trên trường quốc tế.
Để đẩy mạnh công cuộc đổi mới toàn diện đồng bộ đất nước mà Đại hội lần thứ 12 của Đảng đã thông qua.
Chủ tịch nước mong muốn các doanh nghiệp, doanh nhân tiếp tục phát huy nội lực và lợi thế so sánh.
Tranh thủ nguồn vốn công nghệ mới, ra sức phấn đấu xây dựng thương hiệu Việt Nam.
Made in Việt Nam trên trường quốc tế, làm chủ thị trường trong nước và thời gian tới có đội ngũ doanh nhân doanh nghiệp.
Đạt tầm cỡ khu vực, từng bước vươn ra thế giới, quan tâm đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ quản lý có trình độ.
Năng lực và đội ngũ công nhân có tay nghề cao, nắm vững những kiến thức cơ bản về kinh tế xã hội.
Văn hóa các nước, luật pháp và thông lệ quốc tế.
Chỉ thị 02 về đẩy mạnh thực hiện chủ trương tinh giản biên chế vừa được Thủ tướng ban hành nêu rõ.
Từ nay đến năm 2021, mỗi năm các bộ ngành địa phương thực hiện giảm từ 1,5 đến 2% biên chế.
Công chức, biên chế sự nghiệp được giao năm 2015.
Để đẩy mạnh thực hiện chủ trương tinh giản biên chế, Thủ tướng Chính phủ chỉ thị Bộ trưởng.
Thủ trưởng cơ quan ngang bộ, thủ trưởng cơ quan thuộc Chính phủ và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương tập trung thực hiện nhiệm vụ tăng cường công tác tuyên truyền về chủ trương tinh giản biên chế.
Chỉ thị nêu rõ, từ nay đến năm 2021, mỗi năm bộ ngành, địa phương thực hiện giảm 1,5 đến 2% biên chế công chức.
biên chế sự nghiệp được giao năm hai nghìn hai mươi một
Các bộ ngành địa phương chưa giảm được biên chế sự nghiệp năm 2016 so với biên chế được giao năm 2015.
Thì năm 2017 phải giảm tối thiểu 3% của biên chế được giao năm 2015.
Đối với các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành chưa xây dựng đề án tinh giản biên chế.
Thì phải khẩn trương xây dựng, phê duyệt đề án tinh giản biên chế và kế hoạch tinh giản biên chế từ nay đến năm 2021 và của từng năm.
Trong đó phải xác định rõ tỷ lệ tinh giản biên chế.
Hôm nay tại thành phố Lào Cai, đoàn công tác của Thành ủy Hà Nội do đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc với tỉnh Lào Cai về vấn đề hợp tác giữa hai địa phương.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng Hà Nội, Lào Cai cần tăng cường hợp tác trên nhiều mặt hơn nữa.
Trong giai đoạn 2016-2020. Ngoài việc tiếp tục duy trì hợp tác trong khuôn khổ hành lang kinh tế năm tỉnh.
Hà Nội, Lào Cai, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Vân Nam Trung Quốc tích cực thực hiện nội dung biên bản hội nghị lần thứ bảy đã ký kết tại thành phố Côn Minh, Trung Quốc.
Hai bên cần đẩy mạnh hợp tác hơn nữa trong lĩnh vực nông nghiệp.
Hà Nội sẽ phối hợp đưa các sản phẩm rau an toàn của tỉnh Lào Cai tiêu thụ tại thành phố.
Đồng thời hỗ trợ Lào Cai trong công tác quản lý, kiểm soát chất lượng rau an toàn thực phẩm.
Các sản phẩm nông lâm thủy sản theo chuỗi cung cấp thực phẩm an toàn, chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Nhân dịp này, đoàn công tác thăm, tặng quà 10 gia đình nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại xã Cam Đường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Hôm nay, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức gặp mặt cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu, nghỉ công tác trên địa bàn quân khu 9.
Tại buổi gặp mặt, Thượng tướng Trần Đơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã thăm hỏi, động viên, tặng quà các cán bộ quân đội cao cấp nghỉ hưu.
Nghỉ công tác. Đồng chí cũng thông báo đến các tướng lĩnh về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh, đối ngoại và đối ngoại quốc phòng. Kết quả xây dựng nền quốc phòng toàn dân năm qua.
Và tình hình nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm 2017 và những năm tiếp theo.
Buổi gặp mặt thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, quân đội đối với thế hệ cán bộ đi trước.
Đồng thời qua đó nắm bắt tâm tư nguyện vọng của cán bộ cao cấp quân đội đã nghỉ hưu với Đảng, Nhà nước và Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tiếp nối chương trình.
Trao giải thương hiệu Việt được yêu thích nhất năm 2015.
Tỷ lệ thất nghiệp tăng cao trong năm 2015.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ trao giải chương trình.
Thương hiệu Việt được yêu thích nhất năm 2016.
Đây là lần thứ 11 chương trình này được tổ chức với mục tiêu hỗ trợ và khuyến khích doanh nghiệp Việt nỗ lực hơn trong việc nâng cao tính cạnh tranh của hàng Việt.
Từ đó xây dựng được niềm tin về hàng Việt trong lòng người tiêu dùng, đồng thời hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam dùng hàng Việt Nam.
Năm nay có 30 doanh nghiệp thuộc các lĩnh vực du lịch khách sạn, dịch vụ vận chuyển, bảo hiểm, điện máy, công nghiệp, giáo dục và bất động sản được vinh danh.
Trong đó có đến 20 doanh nghiệp thương hiệu vàng nhiều năm liên tục.
Có được chỗ đứng vững chắc trong lòng người tiêu dùng.
Những doanh nghiệp này cũng đang có những đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Còn tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố vừa quyết định cấp kinh phí trên 38 tỷ đồng dành cho công tác thăm, tặng quà cho các đối tượng chính sách trên địa bàn nhân dịp Tết Đinh Dậu.
2017. Trong dịp Tết Đinh Dậu, thành phố Đà Nẵng sẽ.
Thăm tặng quà cho trên 43.400 người thuộc các đối tượng gia đình đang thờ cúng liệt sĩ, hộ thân nhân chủ yếu của liệt sĩ, thương binh hạng 2, 3, 4 đang hưởng trợ cấp, anh hùng lực lượng vũ trang, mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình chính sách tiêu biểu.
Và tặng quà cho trên 43.850 người thuộc các đối tượng thuộc diện ngừng trợ cấp mất sức lao động, công nhân lao động khó khăn, hộ nghèo không còn sức lao động, phạm nhân đang bị giam giữ tại trại tạm giam Hòa Sơn.
Nhằm ngăn chặn và xử lý kịp thời tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng, đảm bảo thị trường hàng hóa dịp Tết được lưu thông thông suốt, bảo vệ quyền lợi của nhà sản xuất và người tiêu dùng, Ban chỉ đạo 389 tỉnh Tuyên Quang đang triển khai nhiều giải pháp tích cực nhằm siết chặt công tác quản lý thị trường trước, trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2000.
Đoàn kiểm tra liên ngành được thành lập, tập trung kiểm tra các mặt hàng cấm kinh doanh, các mặt hàng không rõ nguồn gốc, hàng nhái, hàng kém chất lượng. Sau 2 tuần kiểm tra đã phát hiện, xử lý 9 vụ vi phạm liên quan đến các mặt hàng như bánh kẹo, sữa, xử phạt vi phạm hành chính và tịch thu hàng hóa gần 50 triệu đồng.
đoàn kiểm tra liên ngành được thành lập tập trung kiểm tra các mặt hàng không rõ nguồn gốc hàng nhái hàng kém chất lượng
Bên cạnh đó, đoàn sẽ kết hợp tuyên truyền, vận động nhân dân không tham gia tiếp tay cho hành vi buôn lậu, sản xuất kinh doanh hàng giả. Đã có trên 96% cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh ký cam kết không kinh doanh thực phẩm giả, thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn.
Trước tình trạng nhiều học sinh đang quay lưng lại với môn lịch sử trong thời gian gần đây.
Thì ở nhiều trường, giáo viên đã có những đổi mới, sáng tạo trong cách dạy và học để mang lại hứng khởi cho học sinh đối với môn học này.
Thông qua đó, các em không chỉ biết, hiểu về lịch sử mà còn giúp nuôi dưỡng lòng yêu nước và tinh thần tự hào dân tộc.
Tiết học lịch sử tại trường trung học cơ sở Cát Linh, Hà Nội.
Bài học về hoạt động của Nguyễn Ái Quốc ở nước ngoài trong những năm 1919, 1925.
Điểm lý thú ở tiết học này.
Là học sinh được tiếp cận kiến thức bài học với nhiều hoạt cảnh khác nhau như từ chuyên gia, chương trình thời sự hay thuyết trình.
Và chủ thể của những hoạt cảnh này là chính các thành viên trong lớp học.
Em thấy là cách học này khá là thú vị và kiểu để năng động, không phải là ngồi một mình xong cầm sách vở thôi không.
Nên là nó kiểu vận động trí óc hơn.
Ngoài sách vở ra thì em có lên mạng tìm trên các trang báo, cùng các bạn trao đổi, nghĩa là tìm cùng các trao đổi cả bố mẹ nữa. Chúng tôi.
Chỉ mang cái tính chất là định hướng cho các con đến cái kiến thức một cách đi đúng hướng nhất.
Và tôi nghĩ rằng là cái cách dạy học như thế này thì đem lại cái hiệu quả rất là cao.
Đặc biệt là giờ dạy thì các con thấy rất là hứng thú khi được nhập vai, khi được đóng vai và được chủ động nói ra những kiến thức mà mình đã tìm hiểu.
Còn đây là tiết học lịch sử của học sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, Hà Nội.
Những thông tin cơ bản nhất về hoàn cảnh, diễn biến, hậu quả của khủng hoảng kinh tế thế giới năm 1929.
Đến năm 1933 được truyền tải đầy đủ qua hình thức video clip do chính học sinh xây dựng.
Trong không gian tiết học này, giáo viên không phải là người truyền thụ kiến thức một chiều.
Mà trở thành người dẫn dắt, khơi gợi để học sinh chủ động lĩnh hội kiến thức.
Em nghĩ là muốn học thì mình phải tự tìm hiểu thì nó mới thì kiểu mình mới hiểu được vấn đề.
Còn các thầy cô giảng thì nó chỉ là phần nổi thôi ạ, còn mình cần hiểu được những phần sâu nữa.
Thì hiểu được những phần sâu mình có thể yêu thích môn lịch sử hơn.
Có thể học tốt môn lịch sử hơn.
Với tuyên ngôn sứ mệnh hiểu dân tộc mình, yêu đất nước mình và chủ động hội nhập quốc tế.
Nên môn lịch sử ở ngôi trường này đã trở thành một trong những môn học quan trọng nhất.
Từ đổi mới trong cách giảng dạy nên hình thức kiểm tra đánh giá cũng không còn bó hẹp trong không gian của lớp học.
Nếu một cô giáo mà dạy bộ môn lịch sử mà yêu cái bộ môn của mình.
Giảng dạy mà muốn truyền lại cảm hứng đó cho các em học sinh.
Thì tôi nghĩ là dẫu có ở trong bất cứ một cái điều kiện khó khăn nào về cơ sở vật chất.
Cũng như thậm chí là chương trình hiện nay như các phần lớn là dư luận vẫn nói.
Các thầy cô vẫn nói và học sinh vẫn nói là quá nặng, vân vân và vân vân.
Thì tôi nghĩ nếu như một thầy có được một đội ngũ tốt và có tâm huyết đối với cái nghề của mình.
Thì tôi nghĩ là vẫn có thể truyền cho các em những cái tình cảm đối với bộ môn lịch sử.
Đây là bài hát do chính học.
Sinh sáng tác ngay sau chuyến đi trải nghiệm thực tế tại khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc.
Điều này cho thấy nếu việc dạy và học lịch sử thực sự được các trường chú trọng đổi mới.
Thì nó không chỉ giúp khơi gợi được niềm hứng thú mà còn mang lại tác động rất tích cực cho học sinh.
sẽ bỏ ngưỡng đảm bảo lực lực lực của các học sinh
Chất lượng đầu vào hay còn gọi là điểm sàn.
Nhiều trường đại học đang xem đây là một tín hiệu đáng mừng vì được cởi trói.
Và sẽ có quyền tự chủ hơn trong khâu tuyển sinh và đào tạo.
Trong khi đó thì các trường cao đẳng trung cấp lại bị bó buộc.
Khi mà từ trước tới nay thì đã luôn bị thiếu chỉ tiêu với cái mác học cao đẳng trung cấp thì khó xin việc.
Với dự thảo này, bài toán tuyển sinh sẽ càng trở nên khó khăn hơn.
Nếu các trường đại học cứ ồ ạt tuyển hết thí sinh của các trường cao đẳng.
Trong khi nguồn tuyển sinh cũng như mọi năm với khoảng 1 triệu học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhưng nhiều ý kiến cho rằng với cánh cửa vào đại học mở rộng dễ dàng như thế.
Sẽ vô tình bóp nghẹt các trường cao đẳng trong mùa tuyển sinh tới.
Đặc biệt, cách xét tuyển không giới hạn nguyện vọng được đề ra trong dự thảo.
Sẽ khiến chất lượng đầu vào bị ảnh hưởng.
Bộ Giáo dục Đào tạo đang dự thảo quy chế tuyển sinh năm 2017 là bỏ điểm sàn.
Và cho thí sinh được lựa chọn nhiều trường.
Và cho các trường được tự chủ tuyển sinh và kéo dài thời gian tuyển sinh.
Như vậy có thể nói là một cái đầu vào của trường đại học.
Có thể nói là mở toang và mở bung.
Vậy là Bộ Giáo dục Đào tạo thì trong dự thảo cũng nói rằng là sẽ thắt chặt đầu ra.
Thế tôi cho rằng là cái tuyên ngôn đó thì chưa có kiểm chứng.
Bởi vì làm sao nếu thời điểm này mà Bộ Giáo dục Đào tạo đưa ra cái cơ chế này.
Thì tôi thiết nghĩ rằng là cần một cái bộ quy chế nào đó để quản lý chất lượng đầu ra.
Của hệ giáo dục đào tạo này.
Ta chưa quản lý được cái đầu ra nó thật tốt.
Cho nên là nếu mà chúng ta bỏ cái điểm sàn trong cái thời điểm này.
Thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ tạo khó khăn cho các cái trường trung học và cao đẳng.
Đối với những trường cao trung cấp và cao đẳng.
Trước đây thuộc Bộ Giáo dục Đào tạo mà chuyển sang là khối giáo dục nghề nghiệp.
Thì những trường đấy chúng tôi suy nghĩ là sẽ gặp nhiều khó khăn hơn cả.
Theo số liệu thống kê về thị trường lao động việc làm của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tính đến quý 2 năm 2016, số lượng sinh viên đại học thất nghiệp.
Đã là 193.000 trên tổng số 400.000 sinh viên tốt nghiệp.
Nghĩa là gần 50% sinh viên tốt nghiệp đại học bị thất nghiệp.
Và với quy chế tuyển sinh bỏ điểm sàn đại học mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra.
Thì số liệu cử nhân thất nghiệp tăng cao có thể nhìn thấy rõ.
Bỏ điểm sàn hay không bỏ điểm sàn thì nó cũng không quan trọng lắm.
Mà quan trọng nhất là chúng ta đào tạo thì phải có chất lượng.
Và đào tạo.
Thì phải gắn với nhu cầu của thị trường.
Và đào tạo thì phải chú ý cân đối giữa cung trong đào tạo và cầu trong sử dụng.
Của hệ thống giáo dục quốc dân và thị trường lao động.
Vì thế cho nên tôi nghĩ là khi mà chúng ta bỏ điểm sàn.
Thì phải chú ý thêm nhiều cái tiêu chí nữa để có những cái hàng rào kỹ thuật.
Làm sao các trường đại học thực sự đào tạo ra nhân tài.
Mà muốn thế thì rõ ràng.
Người vào học được các cái trường đại học cũng phải có tiêu chuẩn nhất định.
Rõ ràng dù cách thức tuyển sinh đại học như thế nào thì Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng cần phải đưa ra một hạn ngạch dựa trên số lượng thực tế xã hội đang cần.
Và phải có sự giám sát của một đơn quan độc lập.
Nếu không có sự quản lý và điều tiết vĩ mô.
Theo nhiều chuyên gia, có thể xảy ra tình trạng mất cân đối việc làm cho xã hội trong thời gian tới.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tình trạng thất nghiệp đã tăng cả về số lượng và tỷ lệ trong năm.
Năm 2016, thanh niên vẫn là đối tượng có tỷ lệ thất nghiệp cao, chiếm gần 8% người thất nghiệp.
Năm 2017, dự báo tình trạng thất nghiệp rất khó cải thiện khi mà cơ cấu lao động chưa có sự cân bằng.
Và các doanh nghiệp tiếp tục đẩy mạnh tự động hóa.
Nhất là số lao động có trình độ đại học tốt nghiệp sẽ tăng hơn 200.000 người so với năm 2000.
Tổng tỷ lệ lao động thất nghiệp sẽ ở mức khoảng 1,1 triệu người.
Tuy nhiên, một điểm sáng trong bức tranh việc làm năm nay.
Theo đánh giá của các chuyên gia, thất nghiệp sẽ là động lực cho một thế hệ khởi nghiệp.
Nếu những dự báo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trở thành hiện thực.
Thì sẽ có rất nhiều sinh viên mới ra trường sẽ nằm trong số 1,1 triệu người thất nghiệp trong năm 2019.
Với nhiều bạn trẻ, mục tiêu sau khi ra trường là kiếm một công việc ổn định tại một công ty nhà nước hay tư nhân.
Nhưng bên cạnh đó, cũng có không ít người lại có những suy nghĩ hoàn toàn khác.
Phóng sự sau về một đôi vợ chồng ở Quảng Bình.
Là một ví dụ.
Với khát vọng khởi nghiệp, muốn làm giàu từ công việc mà mình yêu thích.
Anh Lê Đình Quả và chị Lê Thị Thành Thủy đã nghỉ việc tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Để trở về Quảng Bình và đầu tư trồng rau sạch.
Vượt qua những khó khăn ban đầu, đến nay mô hình trồng rau sạch với quy mô lớn của anh chị đã phát huy hiệu quả rõ rệt.
Đây là vườn rau sạch của vợ chồng anh Lê Đình Quả và Lê Thị Thanh Thủy.
Ở xã Hải Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Nhìn anh chị đang chăm chỉ cuốc đất trồng rau thế này, ít ai biết rằng hai vợ chồng anh Quả và chị Thủy.
Một người là thạc sĩ, một người là kỹ sư ngành nông nghiệp.
Từng làm công tác nghiên cứu nhiều năm tại Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ. Thấy Quảng Bình mình là cái thị trường cái rau sạch là chưa có, rất là ít có nhưng mà manh mún. Thứ hai là vì cái đặc thù khí hậu Quảng Bình nó.
Khắc nghiệt. Thế người dân thì cũng chưa có cái kỹ thuật cao về cái sản xuất rau sạch nên là cái lượng rau sạch ở Quảng Bình rất là ít. Thế anh xã mình mới quyết định không làm ở Quy Nhơn, quyết hẳn là về Quảng Bình để làm. Khi mình về đến đây thì cái khó khăn nhất là cái thời tiết ở Quảng Bình là cái mùa mưa, mùa gió Lào là rất là khắc nghiệt.
Tuy nhiên thì về xem đất đai cũng như điều kiện khí hậu thì mình nghĩ là với khả năng của mình thì đã triển khai nhiều các cái dự án ở nhiều vùng.
Thì mình tin chắc là mình sẽ làm được.
Trước mắt thì nó cũng hơi khó khăn.
Do mình mới về, cái cơ sở vật chất đầu tư nó chưa được đầy đủ lắm.
Sau thời gian tới thì định hướng là mình sẽ làm được cái nhà màng.
Một cái hệ thống tưới nhỏ giọt các thứ thì mình chắc chắn mình sẽ khắc phục được cái thời tiết ở đây.
Đầu năm 2016, vợ chồng anh Quả chị Thủy quyết định bán nhà ở Quy Nhơn.
Về quê chị Thủy ở Quảng Bình mua 2,5 hectare đất thuộc xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch để trồng rau sạch.
Bằng những kiến thức có được trong những năm công tác tại Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Anh chị đã tìm nhiều phương pháp nhằm hạn chế sâu bệnh gây hại cho rau.
Đến nay, vườn rau sạch của đôi vợ chồng trẻ đã có đủ các loại rau.
Tất cả đều được bảo đảm sạch từ khâu làm đất đến khâu chăm bón.
Bây giờ là ở mô hình đấy là mô hình đầu tiên.
Và nếu với những mô hình này, theo tôi nghĩ, nếu mà được nhân rộng.
Toàn huyện thì đó là vấn đề rất tốt.
Vừa đồng thời để đảm bảo sức khỏe cho dân, vừa để đồng thời là vừa là để cho cuộc sống sau này có con em là được phát triển tốt.
Đến nay, sản phẩm rau sạch mang thương hiệu An Nông của gia đình anh đã hoàn tất các thủ tục hồ sơ chứng nhận tiêu chuẩn VietGAP.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, mô hình rau sạch này sẽ được nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Bình.
Điều này không chỉ góp phần giải quyết việc làm tại địa phương mà còn giúp người dân yên tâm hơn trong vấn đề an toàn thực phẩm.
Trong phần tin thế giới, Pháp cam kết tăng ngân sách quốc phòng.
Tết xuân quê hương với cộng đồng người Việt Nam tại Đài Loan.
Theo Tổng thống Pháp Hollande, khoản ngân sách tăng thêm sẽ cho phép quân đội Pháp hiện đại hóa trang thiết bị, đào tạo và triển khai các chiến dịch quân sự.
Đây là những việc làm cần thiết để bảo vệ đất nước cũng như người dân Pháp.
Cam kết này được đưa ra trong bối cảnh Tổng tham mưu trưởng quân đội Pháp Pierre de Villiers vừa đưa ra cảnh báo đối với các ứng cử viên tranh cử Tổng thống Pháp năm 2017 về sự cấp bách của việc tăng ngân sách quốc phòng lên 2% GDP trước năm 2022 nhằm giúp quân đội thích ứng với những thách thức mới từ chủ nghĩa khủng bố.
Israel tuyên bố sẽ tạm ngừng khoản tiền đóng góp thường niên cho Liên Hợp Quốc trong năm 2017, trị giá khoảng 6 triệu đô la, nhằm phản đối nghị quyết của Hội đồng Bảo an, trong đó lên án các khu định cư Israel là sự vi phạm trắng trợn luật pháp quốc tế.
Theo phái bộ Israel tại Liên Hợp Quốc, khoản tiền 6 triệu đô la tương ứng với phần đóng góp của Israel vào phần ngân sách thường xuyên lên tới hơn 40 triệu đô la của Liên Hợp Quốc dành cho các cơ quan chống Israel.
Đại sứ Israel tại Liên Hợp Quốc Danny.
Danon nhấn mạnh, thật vô lý khi Israel phải tài trợ cho các cơ quan hoạt động chống lại mình tại Liên Hợp Quốc.
Ông Danon cho rằng việc ngừng khoản tiền đóng góp thường niên mới chỉ là bước đầu tiên trong loạt biện pháp của Tel Aviv trước nghị quyết của Hội đồng Bảo an.
Bên cạnh đó, Israel sẽ chủ trương thúc đẩy các sáng kiến bổ sung nhằm đẩy mạnh việc cải tổ Liên Hợp Quốc với mục đích cuối cùng là chấm dứt các hoạt động chống lại nhà nước Do Thái.
Sau khi Tổng thống đắc cử Donald Trump, người vốn chủ trương ủng hộ quan hệ đồng minh với Israel, nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 tới.
Cuộc thi điêu khắc băng quốc tế lần thứ 31 đang diễn ra tại Cáp Nhĩ Tân, tỉnh Hắc Long Giang, Đông Bắc Trung Quốc.
Các nghệ sĩ đang dùng hết khả năng để tạo ra những tác phẩm nghệ thuật đẹp và độc đáo đến từ băng và nước.
Tổng cộng có 32 đội đến từ 11 quốc gia tham gia cuộc thi. Đây là số lượng đội tham gia lớn nhất trong lịch sử sự kiện này.
Theo quy định, mỗi đội điêu khắc băng có hai thành viên.
Những người này được yêu cầu sáng tạo ra các tác phẩm của một khối băng cao 2 m, rộng 2 m và dày 60 phân.
Rất nhiều người tham gia đã từng tranh tài nhiều lần ở đây.
Chúng tôi từng tới đây 10 năm trước, đó là kỷ niệm rất đẹp và chúng tôi luôn muốn quay lại đây.
Các tác phẩm điêu khắc băng từ các nghệ sĩ khác rất tuyệt vời.
Trong suốt cuộc thi, ban giám khảo sẽ đánh giá tác phẩm của các nghệ sĩ theo các tiêu chí sáng tạo, kỹ năng điêu khắc, thiết kế.
Và khả năng kết hợp các thành tố hài hòa vào một.
Bên cạnh đó, yếu tố độc đáo của một quốc gia và lượng băng sử dụng cũng sẽ được xem xét.
Tên phần thi của tôi là Khiêu vũ dưới ánh trăng. Tôi lấy ý tưởng từ những câu chuyện dân gian triều đại Heian của Nhật Bản.
Cuộc thi sẽ kéo dài cho tới hết ngày mai, nó là một phần của lễ hội băng đăng thế giới sẽ kéo dài tới ngày 25 tháng 2 tới.
Tối qua ngày 6 tháng 1 tại Đài Loan, Trung Quốc.
Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam.
Tại Đài Bắc đã tổ chức buổi gặp mặt Tết cộng đồng với chủ đề Xuân quê hương.
Đây là hoạt động thường niên của bà con Việt kiều đang sinh sống, học tập và làm việc tại Đài Loan.
Chương trình là cơ hội cho gần 18.000 lao động Việt Nam, hơn 100.000 cô dâu Việt Nam lấy chồng Đài Loan.
Và hơn 5.000 sinh viên Việt Nam đang học tập tại đây tham gia giao lưu văn hóa, giữ hồn cốt phong tục tập quán Việt Nam.
Đặc biệt là khi Tết Đinh Dậu sắp đến gần.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đài Loan, Trung Quốc.
Hơn 25 năm qua, mối quan hệ kinh tế thương mại hợp tác đầu tư giữa Việt Nam và Đài Loan Trung Quốc có bước phát triển mạnh mẽ.
Đài Loan Trung Quốc luôn là đối tác hàng đầu của Việt Nam về đầu tư, thương mại, giáo dục, lao động và du lịch.
Tính đến nay, Đài Loan Trung Quốc đứng thứ tư trong đầu tư vào Việt Nam với tổng số vốn hơn 30 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch buôn bán hai chiều đạt hơn 11 tỷ đô la Mỹ. Năm.
Năm 2016 có gần 500.000 du khách Đài Loan Trung Quốc đi du lịch tại Việt Nam.
Hiện có khoảng 18 vạn lao động Việt Nam đang làm việc.
Tại các doanh nghiệp ở khắp Đài Loan, Trung Quốc.
Giao lưu giữa hai bên ngày càng mở rộng.
Ngoài mối quan hệ về kinh tế, thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Đài Loan Trung Quốc.
Còn có mối quan hệ đặc biệt.
Hiện có hơn 100.000 cô dâu Việt Nam lấy chồng tại Đài Loan, Trung Quốc.
Và hơn 5 sinh viên Việt Nam đang theo học tại các trường đại học tại Đài Loan, Trung Quốc.
Hàng năm chúng tôi đều tổ chức cái Tết cho bà con cộng đồng.
Tuy nhiên năm nay thì nó có cái điểm khác.
Thứ nhất là cái quy mô thì nó lớn hơn.
Ví dụ như năm 2015 đấy thì chỉ có 30 đại biểu thôi.
Nhưng mà năm nay thì đã lên đến 350 đại biểu.
Cái điểm thứ hai là năm nay là chúng tôi mời cái phối hợp với Ủy ban người Việt.
Để mời cái đoàn văn công của Nhà hát Tuổi Trẻ sang đây biểu diễn phục vụ bà con.
Cái điểm thứ ba là cái thành phần ấy thì nó cũng đa dạng hơn.
Năm trước thì chủ yếu là tập trung ở những cái khu vực phía Bắc này.
Nhưng năm nay thì bà con đến từ khắp mọi nơi của Đài Loan.
Kể cả các cái tỉnh thành ở phía Nam.
Hầu hết người Việt Nam sinh sống và làm việc tại Đài Loan, Trung Quốc.
Đã nhanh chóng hòa nhập vào cộng đồng xã hội đa văn hóa.
và đóng góp vào tăng trưởng kinh tế và ổn định xã hội của Đài Loan.
Và đóng góp một lượng kiều hối không nhỏ về cho quê hương Việt Nam.
Cũng nhân dịp này, truyền hình Đất Việt đã tặng cho một số người lao động.
Và cô dâu Việt đầu thu phát tín hiệu truyền hình.
Từ buổi trưa là tụi em đã đi xe lên đây rồi.
Chị em rất là phấn khởi, rất là vui.
Em ở bên Đài Loan, em không về được Việt Nam.
Em có lời chúc tất cả đại gia đình Việt Nam mạnh khỏe.
Ăn Tết vui vẻ và cho em gửi lời chúc tất cả mọi người ạ.
Nhân dịp Tết này chúc mọi người an khang thịnh vượng, vạn sự như ý.
Chúc mừng năm mới.
Buổi lễ đón xuân mang đậm tính Tết Việt.
Góp phần thêm gắn kết những người Việt lại với nhau.
Giúp nhau làm ăn sinh sống, dù họ là trí thức, lao động xuất khẩu.
Hay là những người phụ nữ.
Sang đây làm dâu đều thấy yêu hơn quê hương mình.
Từ đó có những đóng góp thiết thực cho việc xây dựng và phát triển đất nước.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự tối nay của Truyền hình Nhân dân.
kính chào tạm biệt